Tại Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 30 vừa qua, các vận động viên của thể thao Sơn La đã đóng góp 3 huy chương vào giải đấu lần này.
Để có được thành tích đó là cả một quá trình nỗ lực tập luyện không biết mệt mỏi của các vận động viên.
Sáng sớm, tối muộn, nắng gắt hay mưa lớn, các vận động viên thành tích cao của tỉnh Sơn La hàng ngày vẫn nỗ lực tập luyện với khát khao chinh phục những đỉnh cao trong thể thao cho bản thân và tỉnh nhà.
Những nỗ lực không ngừng nghỉ cũng đã mang lại những trái ngọt cho thể thao Sơn La.
Tiêu biểu như vận động viên xe đạp Cà Thị Thơm vừa giành huy chương bạc tại SEA Games 30. Có lẽ là thời tiết là.
Khắc nghiệt, cảm giác như là nó rất là khó khăn với em, với cái trời nắng mà 38, 40 độ với cả trời mưa nắng gió hội em vẫn phải đi tập. Môn của hội em nó rất là khắc nghiệt, xảy ra một số chấn thương thì nó cũng không ngoài dự kiến, nhưng em không biết là sẽ gắn bó được có lâu dài.
Thành công tại SEA Games vừa qua là những thành quả rất xứng đáng và tự hào của đội ngũ huấn luyện viên, vận động viên một tỉnh miền núi như Sơn La.
Đây sẽ là tiền đề quan trọng để các vận động viên vươn xa hơn nữa đến đấu trường SEA Games 31 tổ chức tại Việt Nam vào năm 2021.
Với mục tiêu đưa thể thao thành tích cao của Sơn La từng bước phát triển lên tầm cao mới.
Ngành thể thao Sơn La đã triển khai đồng bộ, áp dụng nhiều giải pháp đào tạo khoa học, tiên tiến để phát triển toàn diện tiềm năng, thế mạnh của các vận động viên tỉnh nhà.
Trong giai đoạn 2021 2020, hướng của ngành là sẽ đầu tư và tuyển chọn một số những cái môn mà cái thế mạnh mà phù hợp với tầm vóc, thể hình, thể trạng và đối với con em dân tộc của Sơn La.
Và hướng là sẽ phát triển.
Thêm từ 5 đến 6 bộ môn nữa.
Với lộ trình đầu tư bài bản khoa học, thể thao Sơn La trong thời gian qua đã có những bước tiến vượt bậc, giành hàng trăm huy chương mỗi năm, trong đó có nhiều huy chương vàng thế giới, châu lục và khu vực.
Đây cũng là nền tảng để thể thao Sơn La ngày càng có được vị thế cao hơn trên toàn quốc.